Cụ thể hoặc rõ ràng. Tuy nhiên, chị em.
Cũng có thể tự để ý tình trạng sức khỏe.
Sinh sản bằng cách xem xét chu kỳ.
Kinh nguyệt của bản thân, những chị em.
Không có kinh liên tiếp 6 tháng liền thì.
Khả năng bị vô sinh là rất cao. Các.
Chuyên gia khuyên rằng chị em nên đi thăm khám.
Sớm để kịp thời phát hiện các vấn đề về.
Sinh sản, đồng thời được thiết kế lộ trình.
Chữa trị nếu gặp phải tình trạng hiếm muộn.
Hệ thống trung tâm hỗ trợ sinh sản.
IVF Tâm Anh, nơi gieo mầm.
Hạnh phúc với tỷ lệ thành công cao.
Hàng đầu Việt Nam và thế giới và đã.
Đón chào hàng chục nghìn em bé chào đời.
Nhờ các kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Với trang thiết bị tiên tiến và đội ngũ bác sĩ.
Giàu kinh nghiệm, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Chắc chắn sẽ mang đến cho bạn trải nghiệm.
An toàn và thoải mái khi thăm khám các vấn đề.
Về sinh sản.
Chúng tôi hy vọng những thông tin được chia sẻ.
Trong chương trình ngày hôm nay sẽ mang lại.
Nhiều hữu ích cho các chị em, những người đang.
Mong mỏi được làm mẹ, quý vị hãy luôn.
Đồng hành cùng Sức khỏe 365 để cập nhật.
Thêm nhiều thông tin y tế quan trọng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Vào khung giờ này ngày mai.